Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Đỗ Văn Dũng, Đại học Y Dược Tp Hcm khẳng định.
Còn quá sớm để kết luận về biến thể Omicron, tuy nhiên chúng ta có những dự đoán.
Ông cho rằng virus có nguyên lý tiến hóa của chúng, biến thể mới sẽ lây nhiễm nhiều hơn và ít gây chết người hơn.
Theo bác sĩ Đỗ Văn Dũng, nếu chủng virus gây chết người nhiều quá thì sẽ không còn vật chủ để lây lan.
Do vậy, virus sẽ giảm độc tính để ít gây chết vật chủ nhất.
Ngoài ra, biến thể sẽ có khuynh hướng trốn vaccine.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh, Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm Tp hcm điểm lại các biến thể đã từng xuất hiện của nCoV.
Trước đây đã ghi nhận các biến thể alpha, delta, chúng ta rất sợ delta nhưng đến nay cũng đã quen dần.
Sau đó còn có ba biến thể khác ít được nhắc đến, đó là Lambda, Mu và Delta Plus.
Tuy nhiên, Omicron là biến thể có thay đổi khá nhiều trong protein gai.
Câu hỏi đặt ra, liệu Omicron có lây lan nhanh hơn Delta hay không?
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng phân tích, về mặt sinh học phân tử, trong protein S có nhiều đột biến hơn nên có khả năng virus sẽ xâm nhập nhanh hơn.
Theo thông tin từ Bộ Y tế Nam Phi, trong số 50 đột biến của Omicron, có tới 32 đột biến nằm ở gai protein.
Thành phần giúp virus ncov bám vào các tế bào nhiều hơn đáng kể so với biến thể Delta đang hoành hành trên thế giới.
Thứ hai, Phó giáo sư Dũng phân tích, ở nơi có biến thể Delta phổ biến, thông thường các biến thể khác sẽ không lây lan nhiều.
Thế nhưng ở Nam Phi, Omicron vẫn xuất hiện.
Chứng tỏ có khả năng lây lan mạnh hơn Delta.
Vậy Omicron gây bệnh nặng hơn hay nhẹ hơn? Các nhà khoa học hiện chưa trả lời được.
Ông dẫn chứng từ dữ liệu thông tin từ các bệnh nhân Nam Phi nhiễm biến thể này, triệu chứng chủ yếu là đau cơ, không viêm phổi nhiều.
Có thể đưa ra suy đoán biến thể này đã nhẹ hơn, không tấn công vào phổi nữa.
Tất nhiên đây chỉ là dự đoán, không ai dám chắc chắn vì lượng bệnh nhân nhiễm biến thể còn ít, trẻ tuổi và phần lớn đã tiêm chủng.
Như vậy, việc tiêm vaccine vẫn còn hiệu quả dù Omicron có dấu hiệu trốn được một phần của vaccine.
Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng cũng cho biết, hiện các nhà khoa học tại Nam Phi đang thực hiện các thử nghiệm xem xét Omicron có bị kháng thể của các vaccine tiêu diệt hay không.
Vì chưa hiểu rõ về biến thể mới nên biện pháp tốt nhất là tránh và cô lập biến thể.
Dù nặng hay nhẹ cũng cần cô lập để tránh lây lan.
Đó là lý do nhiều quốc gia đang có biện pháp giới hạn, cách ly người về từ vùng nguy cơ, thậm chí là đóng cửa.
Phó giáo sư Dũng đưa ra dự đoán.
Omicron có thể trốn, phá được vaccine nhưng không hoàn toàn.
Do vậy, các bệnh nhân nhiễm biến thể này tại Nam Phi hiện có triệu chứng nhẹ khi đã tiêm đủ liều.
Điều cần thiết với Việt Nam và Thành phố Hồ Chí Minh nói riêng lúc này là tăng cường mũi vaccine thứ ba cho các đối tượng ưu tiên cao nhất như.
Người lớn tuổi, người có bệnh nền, nhân viên y tế trực tiếp làm việc trong các cơ sở điều trị covid mười chín.
Trong thế giới mở hiện nay, việc lây lan của các biến thể là khó tránh khỏi.
Delta là một ví dụ, nhưng dù có lây lan nhanh đến thế nào cũng khó có thể thoát được lớp khẩu trang.
Bởi vậy, 5K vẫn cần nghiêm chỉnh nhất có thể.
Bác sĩ Trương Hữu Khanh khuyến cáo.
Với đại dịch COVID-19, các chuyên gia y tế luôn đặt mục tiêu hàng đầu phải bảo vệ đối tượng nguy cơ là người lớn tuổi.
Người có bệnh nền để giảm nguy cơ tử vong.
Dù là Delta hay Omicron, nguyên tắc này luôn được tôn trọng.
Phó Chủ tịch Hội Truyền nhiễm tp Hcm cũng cho rằng không còn thời gian để chậm trễ với việc sản xuất vaccine và thuốc đặc trị.
Đây là vấn đề an ninh chống dịch vô cùng quan trọng.
An ninh chỉ có được thật sự khi chúng ta chủ động sản xuất, cung cấp được vaccine và thuốc ngay từ trong nước cho người dân sử dụng.
Đánh giá nguy cơ Omicron xâm nhập vào Việt Nam, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng cho rằng.
So với nhiều quốc gia, Việt Nam tương đối an toàn vì mức độ giao lưu, khoảng cách địa lý với Nam Phi.
Bên cạnh đó, Việt Nam vẫn duy trì các biện pháp kiểm soát chặt người từ nước ngoài về.
Do vậy, nguy cơ vẫn có nhưng thấp hơn.
Cần hết sức cẩn trọng với sự xuất hiện của biến chủng mới.
Phó giáo sư, tiến sĩ, bác sĩ Đỗ Văn Dũng, thành viên của tổ tư vấn chính sách phòng chống dịch covid mười chín.
Và Phục hồi Kinh tế cho tp hcm nhận định, Omicron cho thấy đại dịch vẫn còn nhiều tình huống bất ngờ.
Các chuyên gia y tế Nam Phi cho biết biến thể mới Omicron có thể đã xuất hiện trên khắp nước này.
Gây ra khoảng 90 ca nhiễm mới và đang lây lan nhanh trên người trẻ.
AP đưa tin, tốc độ lây nhiễm của biến thể Omicron trên người trẻ ở Nam Phi đang gây ra hồi chuông báo động.
Với các chuyên gia y tế.
Dù số ca COVID-19 do Omicron gây ra ở nước này vẫn tương đối thấp.
Ngày 26 tháng 11, Nam Phi chỉ ghi nhận thêm 2.828 ca mắc biến thể Omicron.
Bà Rudo Mathiva, trưởng khoa chăm sóc đặc biệt tại bệnh viện Baragwanath ở Soweto, thành phố Johannesburg.
Cho biết rằng họ đã nhận thấy sự thay đổi rõ rệt trong độ tuổi của bệnh nhân mắc covid mười chín.
Những người ở độ tuổi 20 đến 30 đang phải nhập viện với các triệu chứng từ trung bình đến nặng.
Một số người cần chăm sóc đặc biệt, khoảng 65% bệnh nhân trẻ không được tiêm chủng.
Và phần lớn số bệnh nhân còn lại chỉ mới tiêm một liều.
Bà cũng cho biết các bệnh viện công cần có sự chuẩn bị khẩn cấp để có thể đối phó.
Với một lượng lớn bệnh nhân cần được chăm sóc đặc biệt sắp tới.
Theo AP, ổ dịch nhỏ trong nhóm sinh viên đại học ở thủ đô Pretoria đã lan ra thành hàng trăm rồi hàng ngàn ca nhiễm mới.
Ban đầu, biến thể này chỉ có ở thủ đô, nhưng sau đó đã lây sang thành phố Johannesburg gần đó.
Và cũng là thành phố lớn nhất của Nam Phi.
Giới chức y tế Nam Phi cho biết kết quả nghiên cứu làn sóng lây nhiễm hiện tại cho thấy.
Biến thể Omicron có khả năng gây ra tới 90% ca bệnh mới.
Nghiên cứu ban đầu cũng cho thấy Omicron có hệ số lây nhiễm là 2.
Tức mỗi người mắc bệnh có khả năng lây cho hai người khác.
Biến thể này có một lượng lớn đột biến trên protein gai.
Khiến nó dễ lây truyền hơn và tránh được các phản ứng miễn dịch.
Tổ chức Y tế Thế giới vào ngày 26 tháng 11 đã đặt tên cho biến thể này là Omicron.
Và xếp nó vào danh sách đáng lo ngại.
Giáo sư Willem Hanekom, giám đốc Viện Nghiên cứu Sức khỏe châu Phi.
Bày tỏ sự quan ngại về Omicron.
Biến thể mới chủ yếu xuất hiện ở khu vực Johannesburg của Nam Phi.
Nhưng xét nghiệm, chẩn đoán cho thấy biến thể này đã có ở khắp châu Phi.
Biến thể COVID-19 mới Omicron với số lượng lớn đột biến gây lo ngại có thể lọt qua hàng rào miễn dịch.
Làm nổi lên câu hỏi liệu các loại vaccine có còn tác dụng không?
Hay các hãng dược sẽ phải bào chế những loại mới.
Ngày 27 tháng 11, đài NBC News dẫn lời giới chuyên gia y tế cho biết.
Hiện chưa có câu trả lời rõ ràng vì biến thể Omicron chỉ mới lộ diện vài tuần qua.
Theo các nhà nghiên cứu tại Nam Phi, Omicron cho thấy có năng lực cao hơn so với những biến thể trước đó.
Trong việc đột phá hệ miễn dịch được hình thành sau khi tiêm vaccine hay khỏi bệnh.
Tuy nhiên, sẽ cần thêm khoảng 2 tuần thu thập số liệu để tìm hiểu xem.
Omicron có làm tăng nguy cơ bệnh nặng hoặc tử vong trong số những người đã tiêm vaccine hay không.
Đến lúc đó, nếu xác định các vaccine hiện tại không thể cung cấp bảo vệ thích đáng.
Các hãng dược sẽ phải hành động để đối phó thách thức mới.
Mới đây, công ty công nghệ sinh học Novavax cho biết.
Đang nghiên cứu một loại vaccine để chống lại biến thể Omicron.
Theo người phát ngôn của công ty, vaccine sẽ chứa protein đột biến trong biến thể Omicron.
Để người được tiêm chủng có thể phát triển phản ứng miễn dịch.
Nhưng việc thử nghiệm và sản xuất có thể sẽ mất vài tuần.
Trước đó, BioNTech, nổi tiếng với vaccine Pfizer, BioNTech, hôm 26 tháng 11 cho biết.
Đang tìm thêm dữ liệu về Omicron để xác định có cần vaccine mới hay không.
Pfizer và BioNTech nói rằng nếu cần, họ sẽ xuất xưởng một loại vaccine.
Có thể chống lại biến thể này trong khoảng 3 tháng tới.
Moderna trong một tuyên bố cũng cho biết đang nỗ lực để tìm ra vaccine tăng cường.
Phù hợp với chủng mới bằng cách thử dùng vaccine hiện có với liều lượng cao hơn.
Và nghiên cứu các loại khác.
Omicron đã được ghi nhận tại ít nhất 13 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi WHO vẫn chưa kết luận về khả năng lây lan và độc lực của biến thể này.
Trong một nghiên cứu, các nhà khoa học đã phân tích dữ liệu của Bộ Y tế bang Mississippi, Mỹ.
và nhận thấy ở những phụ nữ mắc covid mười chín tỷ lệ tử vong ở phụ nữ
mắc covid mười chín và tỷ lệ tử vong ở phụ nữ mắc covid mười chín
Phụ nữ mang thai cao gấp 3 lần so với phụ nữ không mang thai trong độ tuổi sinh đẻ.
Và tỷ lệ tử vong ở phụ nữ mang thai tăng lên gấp 5 lần khi biến thể Delta trở nên phổ biến.
Bên cạnh đó, khi mắc COVID-19, phụ nữ mang thai da đen có nguy cơ tử vong cao gấp 3 lần.
So với phụ nữ da trắng hoặc gốc Tây Ban Nha mang thai.
Theo nghiên cứu của Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Hoa Kỳ.
Không ai được tiêm chủng đầy đủ trong số 15 phụ nữ mang thai mắc COVID-19 tử vong.
Trong thời gian nghiên cứu từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 10 năm 2021.
Một báo cáo thứ hai của CDC Hoa Kỳ cho thấy.
Nguy cơ thai chết lưu ở những phụ nữ mang thai mắc COVID-19 đã tăng vọt từ 47.
Trước khi biến thể Delta xuất hiện, phổ biến lên thành 304% sau khi biến thể này lây lan rộng rãi.
Và một nghiên cứu khác của CDC Hoa Kỳ cũng cho thấy.
Phụ nữ mang thai mắc COVID-19 khi biến thể Delta phổ biến.
Thì có nguy cơ phải điều trị tại khoa hồi sức tích cực cao gấp 3 lần.
So với phụ nữ không mang thai trong độ tuổi sinh đẻ.
Điều đáng lo ngại là theo dữ liệu của CDC Hoa Kỳ.
Hiện chỉ có 35,3% phụ nữ mang thai ở Mỹ đã được tiêm chủng đầy đủ trước hoặc trong khi mang thai.
Tỷ lệ này thậm chí còn thấp hơn ở phụ nữ da đen và gốc Tây Ban Nha mang thai.
Tiến sĩ Dana Minedemen, phụ trách nhóm tiêm chủng cho bà mẹ CDC Hoa Kỳ cho biết.
CDC Hoa Kỳ đang rất lo ngại về tỷ lệ tiêm chủng thấp ở phụ nữ da màu.
Tuy nhiên, theo Tony Mes, phó giáo sư và chuyên gia nghiên cứu về sản phụ khoa tại Đại học UTEP Mỹ.
Những phát hiện từ các nghiên cứu này có thể giúp thuyết phục nhiều phụ nữ đi tiêm vaccine phòng COVID-19 hơn.
Các nhà khoa học cho rằng nguy cơ thai chết lưu ngày càng tăng thực sự khiến chúng ta lo ngại rằng COVID-19 không chỉ gây ảnh hưởng tới mẹ.
Mà còn gây nguy hiểm cho thai nhi và việc truyền tải thông điệp nguy cơ này một cách rộng rãi.
Có thể giúp cải thiện tỷ lệ tiêm phòng vaccine COVID-19, đặc biệt là ở phụ nữ.